Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 12, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục phiên xét xử Nguyễn Thái Luyện và 22 bị cáo trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Và hôm nay thì tòa bắt đầu làm việc với các bị hại.
Phần lớn các bị hại đều yêu cầu hội đồng xét xử tuyên các bị cáo trả lại tiền đã mua các dự án.
Tuy nhiên thì cũng có bị hại yêu cầu được nhận đất.
Theo thông báo của tòa, trong các ngày 12, 13 tháng 12, hội đồng xét xử sẽ xét hỏi 1.418 bị hại thuộc 8 dự án.
Cụ thể, Alibaba Phước Bình Central Park, Alibaba Phước Bình Central Park 2, Alibaba Phước Thái Capital.
Alibaba Long Phước Industry, Alibaba Phú Mỹ Central City, Alibaba Phú Mỹ Central City 2.
Hôm nay có khoảng hơn 150 bị hại đến dự tòa theo giấy triệu tập.
Một số bị hại yêu cầu công ty.
Cổ phần địa ốc Alibaba hoàn trả lại tiền gốc đã nhận và lãi theo thỏa thuận trước đây với các bị hại.
Tuy nhiên, có một số khác đề nghị hội đồng xét xử xem xét cho nhận đất đã mua, không đồng ý nhận tiền.
Trong suốt quá trình xét xử, trong khi các đồng phạm thành khẩn khai báo thừa nhận nội dung cáo trạng là đúng.
Thì bị cáo Nguyễn Thái Luyện lại phủ nhận toàn bộ cáo trạng, cho rằng bản thân thực hiện hành vi pháp luật không cấm.
Bị cáo Võ Thị Thanh Mai cũng là vợ bị cáo Luyện, giám đốc công ty cổ phần Alibaba Lo Phim, kêu oan về hành vi truy tố là rửa tiền.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng phạm tội này là do hai vợ chồng Nguyễn Thị Cẩm Tuyền và Trần Đình Hưng.
Cùng chú tại thành phố Biên Hòa cầm đầu.
Mở quán karaoke, chỉ đạo 14 đối tượng là đàn em thực hiện các hành vi như tổ chức cho nhân viên nhảy thoát y trong quán karaoke.
Bắt giữ người trái pháp luật, cho vay lãi nặng, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền Hưng là đưa thông tin lên mạng xã hội tuyển chọn nhân viên.
Việc nhẹ lương cao, sau đó ép các nạn nhân vào quán karaoke tiếp khách, khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ nhận tiền bo của khách.

Tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này thì Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra phối hợp với các đơn vị chức năng công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố bắt giữ ba đối tượng để điều tra về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Vào ngày 5 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp với công an huyện Văn Lãng bắt giữ hai đối tượng là Lưu Văn Luật, chú tại tỉnh Hưng Yên, và Trần Văn Du, chú tại tỉnh Bắc Ninh về hành vi tổ chức cho 7 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tiếp đó vào ngày 7 tháng 12, tổ công tác của Phòng An ninh điều tra, Phòng An ninh đối ngoại phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông, Công an tỉnh kiểm tra phát hiện xe ô tô do Nguyễn Duy Đoàn, chú thành phố Hà Nội điều khiển, đang chở 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Qua điều tra làm rõ, các đối tượng khai nhận được người khác thuê để đi đón người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam và nhận tiền công.
Thưa quý vị, tỉnh Điện Biên có tuyến biên giới đất liền khá dài, tiếp giáp với Trung Quốc và Lào. Vì vậy tình hình an ninh trật tự tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Một bộ phận dân cư còn có hiện tượng đó là tàng trữ sử dụng súng tự chế trái phép để săn bắn và tình hình mua bán vận chuyển sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ còn diễn biến phức tạp, nhất là vào dịp cuối năm.
Nhằm ngăn chặn tình trạng mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ trái phép diễn biến phức tạp trên tuyến biên giới, lực lượng công an các đơn vị địa phương của tỉnh Điện Biên đã triển khai thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền, vận động quần chúng nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, từ đó nâng cao ý thức người dân và góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
nhằm ngăn chặn tình trạng mua bán vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ lực lượng công an các đơn vị địa phương của tỉnh điện biên đã triển khai thực hiện có hiệu quả công tác tuyên truyền vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ từ đó nâng cao ý thức người dân và góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn

Cán bộ với trưởng bản xuống tận nơi bảo, trước có cái súng mà giao nộp rồi, cũng bảo với con trai không mua bán cái súng, không đi chở thuê, làm vậy là trái pháp luật, nhà giờ không có gì.
Tuy đã có những chuyển biến tích cực, song theo cơ quan công an cho biết.
Tình trạng tàng trữ, sử dụng, mua bán các loại vũ khí trái phép qua biên giới vẫn còn xảy ra.
Chưa được ngăn chặn triệt để.
Các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy trên tuyến biên giới.
Thường sử dụng vũ khí để chống trả, gây khó khăn và nguy hiểm đối với lực lượng chức năng.
Nổi lên cái tình trạng mà người dân đặt mua linh kiện trên mạng.
Sau đó là sử dụng hình thức là chuyển phát qua bưu điện.
Thì trong cái thời gian qua là chúng tôi đã phát hiện và đấu tranh hơn chục trường hợp.
Vấn đề đây là nó phức tạp ở chỗ là hiện tại bây giờ mà chế tài rõ ràng.
Trong cái việc mà xử lý là đối với cái việc.
Mà mua các cái linh kiện này là cũng là tương đối khó khăn trong cái việc mà xử lý.
Nếu như mà các đối tượng sử dụng một khẩu súng tự chế.
Nó đã hoàn chỉnh rồi thì nó dễ dàng hơn công tác xử lý.
Dự báo vào dịp cuối năm, tình hình mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Có diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Chính vì vậy, lực lượng công an sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân.
Tố giác tội phạm thông qua các cuộc họp bản.
Đồng thời, kiên quyết xử lý nghiêm đối với các trường hợp cố tình vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Một tin vui đối với người tiêu dùng.
Từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, xăng RON 953 đã giảm 1.500 đồng mỗi lít.
Về mức là 21.200 đồng.
Xăng E5 RON 92 cũng hạ 1.330 đồng.
Còn 20 340 đồng.
Trừ dầu ma rút, mỗi lít xăng dầu đều giảm 1.000 đồng.
Đưa giá xăng về mức thấp nhất từ đầu năm.
Và thông tin này được Liên Bộ Tài chính Công Thương công bố.
Cụ thể như sau.
Giá xăng E5 giảm 1.330 đồng một lít.
Giá bán là 20.340 đồng một lít.
Giá bán xăng RON 95 là 21.200 đồng một lít.
Giá dầu diazen giảm 1.540 đồng một lít.
Giá bán là 21.670 đồng một lít.

661 xuống mức là 21.901 đồng một lít.
giá dầu ma rút giảm xuống còn mười ba mười sáu đồng mỗi kg

Tại kỳ điều hành này, Liên Bộ quyết định.
Ngừng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đồng thời trích lập quỹ bình ổn với xăng E5 là 300 đồng một lít.
Ron 95 là 400 đồng một lít.
Dầu diesel 800 đồng một lít.
Dầu hỏa 500 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 500 đồng một kg.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa triển khai quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Bùi Trung Kiên.
Sinh năm 2005, ngụ tại thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi lợi dụng mạng xã hội để đe dọa, xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín của tổ chức, danh dự nhân phẩm uy tín của người khác.
Theo hồ sơ, ngày 27 và 29 tháng 11 năm 2022.
Bùi Trung Kiên sử dụng mạng xã hội đăng tải.
Hai dòng trạng thái có nội dung đe dọa xúc phạm lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Thu hút nhiều lượt người bày tỏ cảm xúc và bình luận.
Công an thành phố Bạc Liêu tiến hành xác minh làm rõ.
Và tiến hành mời Bùi Trung Kiên lên làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi được công an thành phố Bạc Liêu.
Tuyên truyền giáo dục, Bùi Trung Kiên nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Và tự tháo gỡ các bài đăng trên mạng xã hội.
công an thành phố bạc liêu cũng trong quyết định xử phạt vi phạm hành chính
Đối với Bùi Trung Kiên.
Nguy hiểm, ám ảnh là tâm trạng của nhiều người dân.
Mỗi khi lưu thông trên quốc lộ 1A.
Bởi tình trạng kẹt xe, tai nạn giao thông trên tuyến đường này.
Thường xuyên xảy ra và sau đây là ghi nhận tại tỉnh Đồng Nai.
Đây là hình ảnh không hiếm gặp xảy ra trên quốc lộ 1A.
Đoạn đi qua địa phận tỉnh Đồng Nai trong thời gian qua.
Chỉ cần một chiếc xe tải dừng đậu bên một làn đường.
Cũng sẽ gây rất nhiều khó khăn cho tất cả các phương tiện còn lại lưu thông.
Tuy nhiên, theo phản ánh của người dân, nhiều năm nay.
Hầu như quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai không được nâng cấp mở rộng.
Đường chật xe đông khiến việc lưu thông gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là đối với người điều khiển xe gắn máy.
Đây cũng là nỗi ám ảnh của nhiều người dân mỗi khi lưu thông trên con đường huyết mạch này.
Cái đường của Đồng Nai mình á là nói thật là không có làn Honda.
Nguy hiểm, theo tôi là rất nguy hiểm.
Kể cả bản thân tôi, kể cả chạy ô tô cũng vậy mà chạy Honda cũng vậy.
Rất nguy hiểm.
Thậm chí tôi nhiều lúc phải bám sát con lươn.
Chúng giảm đi với cái lén này mà bám rác con lươn thì đâm đường xá nó ách tắc.
Mà đường là đường hai lane thì bắt buộc mình phải đi hai lane nhưng mà rất nguy hiểm.
Đối với cái len bên lơ thì rất nguy hiểm.
Là cái lên này vì mình cũng gõ được.
Cũng rất mong chính quyền với nhà nước mở rộng ra cho cái để mà đi chứ.
Tuyến đường quốc lộ 1A đi qua các khu vực đông dân cư.
Dọc tuyến đường này tập trung nhiều khu công nghiệp.
Do đó lượng xe lưu thông trên tuyến này luôn trong tình trạng quá tải.
Đặc biệt là từ ngã tư Dầu Giây đến ngã ba Phát Triển.
Ngày một tăng cao dẫn đến tình trạng kẹt xe ủng tắc.
Va chạm giao thông thường xuyên xảy ra.
Bên cạnh đó, ý thức của một số người tham gia giao thông còn kém.
Tình trạng xe máy đi vào làng đường dành cho xe ô tô thường xuyên diễn ra.
Nên nguy cơ va chạm tai nạn giao thông luôn rình rập.
Quốc lộ 1A của mình là cái tuyến đường huyết mạch.
Nhưng mà hầu như là thường xuyên đó, thường xuyên là kẹt xe.
Và cái mức độ mà tai nạn giao thông là cũng vẫn còn nhiều.
Theo tôi thì cũng mong rằng nhà nước cũng như các cơ quan chức năng.
Làm quan tâm và có một cái hướng xử lý về cái con đường huyết mạch này tốt hơn.
Bằng cách là phân luồng hoặc mở rộng đường gì đó.
Rồi cái hệ thống mà giao thông bên cái hệ thống mà mấy anh em mà quản lý bên giao thông á.
Là quan sát chặt chẽ hơn, giúp người dân lưu thông tốt hơn.
Để tránh cái sự ùn tắc.
Mà những lúc ùn tắc nó kéo dài rất là lâu.
Đồng Nai là địa phương kinh tế trọng điểm khu vực phía Nam.
Có nhiều khu công nghiệp hàng đầu cả nước.
Nên nhu cầu vận chuyển hàng hóa lưu thông trên quốc lộ 1A là rất lớn.
Cùng với đó, nhu cầu vận chuyển hành khách tuyến Bắc Nam.
Vẫn phải đi trên quốc lộ 1 cũng ngày một tăng cao.
Do đó hàng ngày tuyến quốc lộ này vẫn phải oằn mình gánh chịu hàng chục ngàn lượt phương tiện qua lại.
Trong khi đó hạ tầng không đảm bảo.
Đã ảnh hưởng đến vấn đề lưu thông.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Trên cái thực tế thì quốc lộ 1A đi qua địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Thì lưu lượng gia tăng rất là nhanh trong thời gian vừa qua.
Đấy thì kéo theo là một số các cái hệ lụy.
Liên quan đến cái tiềm ẩn mất an toàn giao thông và tai nạn xảy ra ở trên tuyến.
Này thì chúng tôi cũng đã có cái kiến nghị.
Tham mưu cho Ủy ban tỉnh để mà kiến nghị Bộ Giao thông.
Rồi tổ chức phân làn lại các cái phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1. Đối với tuyến quốc lộ 1.
Thì Ủy ban tỉnh cũng đã có văn bản rồi kiến nghị Bộ Giao thông.
Để mà thực hiện cái đầu tư nâng cấp.
Nhưng mà đến bây giờ thì cũng chưa được chấp thuận.
Nên là cái việc mà lưu lượng quá lớn.
Mà lưu thông trên tuyến như thế thì khả năng xảy ra tai nạn giao thông rất là cao.
Và đặc biệt thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra một vụ.
Vài vụ tai nạn giao thông liên quan đến.
Phương tiện tải và xe hai bánh gắn máy lưu thông ở làn hỗn hợp.
Tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Đồng Nai có chiều dài gần 100 km.
Đây là tuyến đường huyết mạch của quốc gia kết nối tỉnh Đồng Nai với các tỉnh thành trong cả nước.
Vì vậy, lượng phương tiện lưu thông trên các tuyến quốc lộ này rất đông bất kể ngày đêm.
Theo thống kê, lưu lượng phương tiện trên quốc lộ 1A đoạn qua Đồng Nai lên đến hơn 50.000 xe một ngày đêm.
Trong khi đó hiện tại mặt đường quốc lộ rất hẹp.
Mỗi bên chỉ có một làn xe ô tô và một làn hỗn hợp.
Trước sự gia tăng cao của các phương tiện tham gia giao thông.
Hầu hết các tuyến quốc lộ này hiện đang quá tải.
Điều này không những ảnh hưởng đến quá trình phát triển kinh tế.
Mà còn khiến công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giải quyết kẹt xe trở nên vất vả, phức tạp hơn.
Dự án xây dựng hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân được khởi công vào năm 2000.
Dự kiến là xong trong vòng 17 tháng.
Nhưng đến nay thì dự án vẫn chưa thể hoàn thành.
Lô cốt nằm ngang nhiên giữa đường đã làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân tại nơi đây.
Mặt đường gồ ghề, bụi bay mịt mù, giao thông ùn tắc.
Đây là thực trạng diễn ra tại khu vực dự án thoát nước trên đường Võ Văn Ngân, thành phố Thủ Đức.
Theo phản ánh của người dân, lô cốt của dự án này đã tồn tại khoảng 2 năm qua.
Công trình đã nhiều lần tháo dỡ rồi lại lắp lên do có nhiều đơn vị thay phiên nhau thi công.
Hiện mặt đường đã bị xuống cấp gồ ghề, đặc biệt khi vào giờ cao điểm thường bị kẹt xe.
Khiến việc sinh hoạt và kinh doanh tại khu vực này ảnh hưởng nghiêm trọng.

Mới đây, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có quyết định tước giấy phép thi công đến tháng 2 năm 2023.
Đối với nhà thầu thi công dự án thoát nước đường Võ Văn Ngân, tp Thủ Đức.
Do dựng lô cốt gây ủng tắc kéo dài.
Tính từ năm 2021 đến nay, dự án này đã bị thanh tra giao thông xử phạt 13 lần với số tiền 119 triệu đồng.
Tuy nhiên dự án thì dừng, nhưng lô cốt vẫn còn đó.
Cuộc sống người dân vẫn bị ảnh hưởng hàng ngày, chưa biết đến bao giờ mới chấm dứt.
Với kim ngạch thương mại song phương.
Đã đạt hơn 14 tỷ đô la trong năm 2022.
Ấn Độ hiện là một trong 8 đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam.
Cho thấy là dư địa để các doanh nghiệp Việt Nam và Ấn Độ phát triển là rất lớn.
Tạo cơ hội cho các doanh nghiệp kết nối.
Và đây là nội dung chính tại hội nghị xúc tiến thương mại Việt Nam Ấn Độ.
Diễn ra vào chiều ngày 12 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo VCCI, hiện ngoài các mặt hàng chính mà Ấn Độ xuất khẩu sang Việt Nam.
Bao gồm sắt thép, bông, ngũ cốc, thịt.
Sản phẩm thủy sản, máy móc và thiết bị.
Thì Việt Nam cũng đang có 6 dự án đầu tư ở Ấn Độ.
Với tổng vốn đầu tư đạt 28,55 triệu đô la Mỹ.
Chủ yếu trong các lĩnh vực gồm dược phẩm, công nghệ thông tin, hóa chất và vật liệu xây dựng.
Kim ngạch thương mại song phương đã đạt 14,14 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022.
Theo đó, Ấn Độ xuất khẩu sang Việt Nam đạt 6,7 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi lượng nhập khẩu từ Việt Nam đạt 7,44 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch được dự kiến tiếp tục tăng cao trong thời gian các hiệp định song phương được ký kết.
Dự kiến sẽ đạt mục tiêu kim ngạch 15 tỷ usd trong năm 2022 hoặc 2023.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.
Sau một thời gian gián đoạn, hiện nay thì đơn vị này đã tiếp nhận vaccine sởi.
Và vaccine DPT, bạch hầu, ho gà, uống ván.
Từ chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Đồng thời là Viện Dinh dưỡng Quốc gia cũng đã cấp phát vitamin A bổ sung cho trẻ.
Từ 6 đến 36 tháng tuổi.
Sau nhiều lần kiến nghị đến nay, chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Đã phân bổ cho thành phố Hồ Chí Minh 10.000 liều vaccine sởi.
Và 5.140 liều vaccine DPT, bạch hầu ho gà uống ván.
Tuy nhiên, số lượng vaccine này chỉ đủ dùng trong tháng 12.
Và ít hơn dự trù của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Ngoài vaccine sởi và DPT, hiện thành phố vẫn cung ứng bình thường ba loại vaccine khác.
Là viêm gan B, bại liệt dạng tiêm và uống ván.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm hết 5 loại vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Là vaccine viêm não Nhật Bản, lao, sởi rubella, bại liệt dạng uống.
Và vaccine 5 trong 1.
Cùng với đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Cũng đã nhận được vitamin A liều cao từ Viện Dinh dưỡng Quốc gia.
Sau hơn một tuần gián đoạn.
Các địa phương sẽ nhận được vitamin A vào ngày 14 tháng 12.
Để chuẩn bị triển khai chiến dịch.
Chiến dịch cho trẻ uống sẽ diễn ra đồng loạt trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 19 đến ngày 30 tháng 12.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm gửi thông báo này.
Đến phụ huynh trên toàn thành phố.
Để đưa con em mình đến các trạm y tế phường xã.
Và các cơ sở y tế có triển khai tiêm chủng.
Để thực hiện tiêm phòng cho trẻ.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành kế hoạch tăng cường.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Vận chuyển trái phép hàng hóa qua cảng hàng không quốc tế.
Cụ thể, lực lượng chức năng cần kiểm tra an ninh hàng không.
Kiểm tra hoạt động vận chuyển hành khách, hành lý xuất nhập cảnh.
Hàng hóa xuất nhập khẩu tại sân bay, cảng hàng không quốc tế.
Kiểm tra tại các vị trí như khu vực phục vụ hành lý.
Hàng hóa hay khu vực sửa chữa, bảo dưỡng tàu bay.
Khu vực phục vụ tập kết đồ vật dụng cụ của suất ăn.
Phục vụ trên tàu bay, nhất là các chuyến bay quốc tế.
Các mặt hàng cần chú ý là hàng điện tử, xăng dầu, than.
Thuốc lá, rượu bia, động vật quý hiếm, khoáng sản, đường cát.
Thực phẩm tươi sống, vị thuốc cổ truyền, thuốc tân dược.
Gần đây, hãng hàng không Vietnam Airlines và Pacific Airlines.
Cũng đã đưa ra quy định trong việc nhận, vận chuyển, chở.
Cành đào, cành mai dưới dạng hành lý ký gửi.
Trên các chuyến bay nội địa, thời gian nhận chở là.
Từ ngày 26 tháng 12 năm 2022 đến hết ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Tức là từ ngày 4 tháng Chạp âm lịch năm Nhâm Dần.
Đến ngày 15 tháng Giêng âm lịch năm Quý Mão.
Mức cước vận chuyển chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng.
Là 450.000 đồng một bó.
Còn với đường bộ, lực lượng chức năng cũng đang.
Tăng cường các biện pháp nghiệp vụ và đã bắt giữ xử lý.
Nhiều đối tượng có hành vi kinh doanh trái phép.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang.
Đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 tiến hành kiểm tra.
Cơ sở kinh doanh thuốc lá điện tử tại phường An Hòa.
Thành phố Rạch Giá, phát hiện tại cơ sở này có nhiều mặt hàng.
Do nước ngoài sản xuất nghi vấn nhập lậu.
Cửa hàng bán thuốc lá điện tử này có tên là Mekong Vape.
Do Lưu Cao Vĩ, chú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang làm chủ.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện tại cửa hàng.
Đang bày bán hàng trăm mặt hàng liên quan đến thuốc lá điện tử.
Đều do nước ngoài sản xuất.
Lưu Cao Vĩ không xuất trình được giấy tờ hóa đơn.
Liên quan để chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Hiện tổ công tác đã tiến hành lập biên bản thu giữ hàng hóa.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội vừa triệt phá một vụ.
Với số lượng pháo lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn Hà Nội.
Tấn pháo đã được ngụy trang trong các thùng hoa quả.
Vận chuyển bằng hai xe tải từ biên giới phía Bắc.
Về Hà Nội chờ tiêu thụ đã bị thu giữ.
Đây là số lượng pháo nổ được ngụy trang trong 406 thùng hoa quả.
Nhập khẩu, nhãn hiệu nước ngoài.
Với tổng trọng lượng lên tới 6.869 kg.
Vừa bị công an huyện Thường Tín phát hiện bắt giữ.
Tại một nhà kho ở xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Số pháo này được các đối tượng cất giữ để chờ mang đi tiêu thụ.
Tại các tỉnh phía Nam trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Là rà soát toàn bộ các phòng bên bán trên địa bàn Thường Tín thì là đã nắm được là có một cái điểm nghi vấn là cái lượng hàng này là nếu mà hoa quả thì không thể cất giữ trong thời gian dài mà không có việc.